Ngày 9 tháng 4, Công an quận 1 đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Lấy lời khai đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Để làm rõ động cơ mục đích khi rụ rỗ đưa hai cháu bé từ phố đi bộ Nguyễn Huệ về căn hộ của mình ở Bình Thạnh.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Động cơ mục đích của Vi khi thực hiện với hai cháu bé đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Đến lúc này, cơ quan điều tra chỉ khẳng định mục đích của nghi phạm là mục đích không tốt.
Vị này cho biết trong buổi họp báo cung cấp thông tin kết quả điều tra ban đầu.
Vụ việc trẻ em bị mất tích tại trước số 161 Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1 vào chiều ngày 8 tháng.
Trước đó, 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tổ công tác công an quận 1 phòng PC02 và công an quận Bình Thạnh.
Kiểm tra căn hộ thuộc trung cư Sài Gòn Pier thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
và giải cứu thành công hai cháu bé trước đó bị mất tích ở khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối ngày 3 tháng 4.
Cơ quan công an cũng tạm giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra làm rõ vụ việc.
Qua điều tra, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, Vi đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi.
Nên rụ rỗ hai cháu bằng tiền và bánh kẹo, đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pier, phường 22, quận Bình Thạnh.
Sau khi đưa hai cháu bé về nhà, Vi tiếp tục rụ rỗ và ép buộc hai cháu ở lại căn nhà của mình.
Vi không ra khỏi nhà và liên tục canh chừng hai bé.
Người này đặt đồ ăn để nhân viên giao hàng về tận trung cư, mua nhiều đồ chơi trẻ em và cho các bé xem TV, chơi trò chơi điện tử.
Quá trình này, Vi không đánh đập hay bạo hành các bé. Nhật Vi khai nhận mục đích của mình là muốn bắt cóc hai bé về nuôi.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, đây là chiến công xuất sắc của Công an thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung, đã và đang vì sự bình yên của mỗi gia đình và xã hội.
Chỉ trong vòng 42 giờ kể từ ngày nhận được tin báo hai bé mất tích tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, được chỉ đạo quyết liệt của Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự PC 02 cùng các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với Công an quận 1 ngày đêm truy xét dấu vết.
Truy xét đối tượng khống chế hai bé tại trung cư Sài Gòn Pier, phường 22 quận Bình Thạnh, đã giải cứu an toàn và đưa về cho gia đình trong sự xúc động và biết ơn các lực lượng chức năng.
Để có căn cứ xử lý đối tượng theo tội danh, cơ quan điều tra sẽ làm rõ động cơ mục đích rủ rỗ, đưa hai bé đi thoát khỏi sự quản lý của bố mẹ để xử lý tương ứng theo quy định của Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cũng phân tích.
Trước tiên, hành vi của đối tượng đã xâm phạm đến quan hệ về quyền được chăm sóc, nuôi và sống chung với cha mẹ, quyền được bảo vệ của trẻ em.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn rụ rỗ trẻ em, đưa trẻ em ra khỏi sự quản lý, trông nom của cha mẹ để đưa về nơi ở ở trung cư Sài Gòn Pier.
Xét hành vi của đối tượng đã có dấu hiệu phạm tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi, tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 2, điều 153 Bộ luật hình sự.
Người nào dùng vũ lực đe dọa, dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác chiếm giữ hoặc giao cho người khác chiếm giữ người dưới 16 tuổi, bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
Có tổ chức, lợi dụng chức vụ quyền hạn nghề nghiệp đối với người mà mình có trách nhiệm chăm sóc nuôi dưỡng.
Đối với từ 2 đến 5 người, phạm tội hai lần trở lên, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31% đến 60%.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây bị phạt tù từ 10 năm đến 15 năm.
Có tính chất chuyên nghiệp đối với 6 người trở lên, gây thương tích, gây tổn hại cho sức khỏe hoặc gây rối loạn tâm thần, hành vi của nạn nhân mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, làm nạn nhân chết, tái phạm nguy hiểm.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Nếu thực hiện hành vi chiếm đoạt hai cháu bé làm con tin nhằm chiếm đoạt tài sản, người phạm tội sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.

Án. Câu chuyện này đặt ra cho chúng ta thêm các câu hỏi về các chuyển biến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Cần có giải pháp phòng ngừa, đấu tranh, đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho quận 1 với tư cách là trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh, ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Chủ tịch ubnd tp hcm cũng quán triệt đây là nhiệm vụ cần đảm bảo trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới, khó lường và phản ứng nhanh, xử lý kịp thời các vấn đề.
Khi chuyển biến khó lường, khó dự báo thì cần có năng lực phản ứng nhanh, xử lý nhanh, hiệu quả.
Không chỉ lực lượng công an, quân sự, các lực lượng cần phối hợp đồng bộ, phát huy phương tiện công nghệ để đảm bảo công tác này.
Tối ngày 3 tháng 4, chị Chi cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ để bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa không thấy hai con ở đâu.
Lúc đó tôi có hỏi bảo vệ và được biết hai con dắt nhau đi về phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Tôi liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé lớn 7 tuổi mặc đồ màu đen, bé nhỏ 3 tuổi mặc đồ đỏ chấm bi.
Tối ngày 8 tháng 4, nhiều người tại thành phố Hồ Chí Minh và trên các nền tảng mạng xã hội không khỏi vui mừng.
Khi hay tin chị Nguyễn Thị Chi sinh năm 1997, quê ở Phú Yên, đã đoàn tụ với hai con bị bắt cóc.
Trong lúc bán hàng rong trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Theo ghi nhận của phóng viên, nơi ở năm mẹ con chị Chi là căn phòng trọ nằm sâu trong hẻm.
Trên đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Khi phóng viên đến, hàng xóm cũng đã có mặt tại đây để chúc mừng mẹ con chị Chi.
Hơn 19 giờ, căn phòng trọ lụp sụp rộng hơn 10 m2 của mẹ con người phụ nữ 27 tuổi.
Nóng hầm hập, ai nấy đều nhễ nhại mồ hôi.
Người mẹ ôm con gái 3 tuổi đang khóc thút thít vào lòng và cho biết bé vẫn còn rất sợ.
Mỗi khi nghe hai từ bắt cóc, bé khóc hòa lên.
Từ lúc nhận lại con ở đồn công an về đến nhà, bé luôn bám lấy mẹ.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, chị Chi bất ngờ nhận cuộc gọi điện thoại từ một cán bộ công an.
Thông báo đã tìm thấy hai con.
Chị tức tốc đến trụ sở gặp con trong niềm vui vỡ hòa khi biết sức khỏe của con vẫn ổn định.
Chưa bao giờ chị cảm thấy hạnh phúc như thời điểm đó.
Suốt 5 ngày lang thang khắp nơi tìm hai con, có lúc chị tưởng chừng lạc mất con mãi mãi.
Chị hoài nghi một ai đó lén bắt cóc hai con của mình đi bán.
Những lúc như vậy, chị chỉ biết hòa khóc trong tuyệt vọng.
Cuộc sống của tôi đang gặp nhiều khó khăn, tài sản chỉ có 4 đứa con.
Tìm thấy hai con là tôi mừng rồi, tạ ơn trời Phật.
Dù dòng đời đưa đẩy thế nào đi chăng nữa, mẹ con tôi vẫn luôn có nhau.
Các con là động lực để tôi cố gắng làm việc mỗi ngày.
Chị Chi cho biết hơn 2 năm qua chị vừa làm mẹ vừa làm cha của bốn đứa trẻ.
Cuộc sống ở đô thị đắt đỏ, để có tiền trang trải.
Năm mẹ con chị mỗi ngày phải đón xe buýt từ quận 7 qua phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Bán kẹo cho khách đến tối mới về nghỉ ngơi.
Thu nhập bấp bênh, mỗi ngày chừng hơn 200.000 đồng.
Không đủ cho con uống sữa, trả tiền góp một số khoản nợ.
Chị luôn ao ước một ngày nào đó có thật nhiều tiền.
Để bốn con được cắp sách đến trường học hành cùng bạn bè.
Không phải lang thang đầu đường xó chợ với mẹ qua ngày đầy vất vả, nguy hiểm.
Chị Chi sụt sùi nói, tôi thương các con lắm, tôi không muốn các con mù chữ.
Sau này ra đời thua thiệt bạn bè và bị người ta ăn hiếp như mẹ nó.
Nhưng biết làm sao bây giờ khi cuộc sống của tôi còn đang bế tắc.
Đứa đầu 10 tuổi, bé kế 7 tuổi, hai bé sau 3 tuổi và 8 tháng.
Trong lúc sinh bé út, tôi không có một đồng nào trong túi.
Tôi đi mượn không ai cho, đành nhắm mắt vay nợ trả tiền viện phí.
Đến giờ khoản nợ vài chục triệu đồng cứ bám lấy năm mẹ con, trả hoài không hết.
Trong lúc trò chuyện, không ít lần chị Chi như muốn bật khóc khi nghĩ về số phận hẩm hiu của mình.
Ba mẹ con vội bắt xe quay trở lại trụ sở công an quận 1 sau cuộc gọi của một cán bộ công an.
Chị Chi nói rồi vội bồng bế các bé rời đi.
Các cán bộ nói lấy mẫu xét nghiệm ADN để điều tra xem hai bé có phải con của tôi không.
Hơn 4 ngày qua, hay tin hai đứa cháu ngoại mất tích khi đi bán hàng rong cùng con gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Bà B 63 tuổi gác lại công việc bán vé số, đến phòng trọ chị Chi giữ hai cháu.
Bà B nghẹn ngào, tôi giữ hai cháu để Chi có thời gian đi đây đi đó, tìm con cả ngày lẫn đêm.
Cuộc sống con gái đã khổ, tôi cũng chẳng khám khá gì chú ơi.
Bà B hướng đôi mắt buồn xa xăm vào chiếc máy quạt quay rào rào.
Bắt đầu kể về cuộc đời đứa con gái út hồng nhan bạc phận với giọng bùi ngùi.
Hơn 10 năm trước, Chi đang học cấp 3 ở quê, bất ngờ có biểu hiện lạ.
Bà thấy con gái hay nôn ói với thức ăn có mùi, trong khi bụng to dần lên.
Bà kiểm tra mới biết Chi lỡ chót dại với chàng trai lớn hơn vài tuổi và mang thai.
Gia đình cắn răng chấp nhận cho chị nghỉ học, lấy chồng ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới.
Con đầu được 2 tuổi, chị tiếp tục dính bầu đứa thứ hai.
Mọi chi phí sinh hoạt, chăm sóc con và cháu ngoại đều một tay bà B lo liệu.
Chớ trêu thay, chồng của Chi thời gian này đi làm ở Tây Nguyên.
Người đàn ông này không chí thú làm ăn mà lén ngoại tình với một phụ nữ khác rồi có con rơi.
Biết chuyện, con gái bà B và chồng thỏa thuận ly hôn.
Anh ta sợ về địa phương làm thủ tục ly hôn vì không muốn nhận trách nhiệm nuôi con.
Khi Chi nói tự mình nuôi hai con, anh ta mới đồng ý hoàn thành thủ tục.
Bà mẹ bốn đứa trẻ kể tiếp.
Vì quá buồn chuyện tình cảm, 4 năm trước, Chi một mình dắt theo hai con nhỏ vào thành phố Hồ Chí Minh để lập nghiệp.
Hy vọng miền đất hứa cho một tương lai tươi sáng.
Thời gian này Chi tiếp tục quen một nam thanh niên cùng quê.
Sau thời gian tìm hiểu, hai người kết hôn và tiếp tục bám lại thành phố Hồ Chí Minh để mưu sinh.
Một năm sau, Chi sinh thêm đứa con gái thứ ba.
Khi Chi mang bầu con gái thứ tư, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Chồng Chi cũng bỏ lại vợ và các con thơ về quê sống đến nay.
Lúc mang bầu, Chi dắt theo ba con nhỏ ra phố đi bộ Nguyễn Huệ bán kẹo kiếm sống.
Đến ngày cận sinh vì không có tiền nên Chi đã liều mình vay nóng lo cho con với số tiền hơn 10 triệu đồng đến nay chưa trả hết.
Bà B nói, con gái tôi vay 10 triệu đồng, nhưng một ngày phải trả tiền lời gần 300.000 đồng.
Tiền gốc vẫn giữ nguyên, biết con thiếu nợ vậy, tôi tức ngực không biết làm sao, trong khi nó còn tới 4 đứa con nữa.
Bà ngoại 63 tuổi cho biết hoàn cảnh của bà cũng không khấm khá gì khi chồng mất sớm.
Vài năm trước, bà bị tai nạn, gãy hai đốt sống lưng, chữa trị hơn 300 triệu đồng.
Cuộc sống bế tắc đến nỗi bà phải bán hết mấy thửa ruộng ở quê trong vòng 5 năm để lấy vài chục triệu đồng trả tiền viện phí ở bệnh viện Chợ Giấy.
Đến nay bà vẫn còn nợ tiền một số người chưa trả hết. Hiện mỗi ngày bà đi dạo các khu phố ở quận 11 để bán vé số kiếm sống.
Tôi cũng muốn về quận 7 sống với con gái, nhưng khu này dân lao động nhiều, ít ai mua vé số.
Thành thử tôi thuê trọ sống ở quận 11.
Những ngày qua, nhiều người nghi ngờ con gái tôi kẹt tiền, đem con đi bán chứ không ai bắt cóc.
Tôi nghe vậy mà đau lòng.
Tôi tin con gái, dù nghèo nhưng không bao giờ làm những chuyện tày trời như vậy.
Họ nói con gái tôi chăn dắt trẻ em, giờ hoàn cảnh nó khổ vậy, không dắt con theo biết gửi cho ai giữ.
Bà B cho biết rất vui mừng khi hai cháu ngoại bình an trở về với gia đình.
Thời gian tới, bà sẽ bàn bạc đưa con gái và bốn đứa cháu ngoại về quê để kiếm kế sinh nhai.